Thưa quý vị, tiếp tục đến với diễn biến mới nhất về vụ hiệu trưởng trường tiểu học cắm sổ đỏ nhà trường.
Vay nặng lãi với số tiền lớn.
Mới đây nhất, ngày 27 tháng 4, Công an huyện Tuyên Hóa, Quảng Bình cho biết.
Đang điều tra việc ông Mai Thanh Huyền, hiệu trưởng trường tiểu học số 2 Châu Hóa.
Xã Châu Hóa cầm cố sổ đỏ của nhà trường, lấy tiền chi tiêu cá nhân.
Trước đó, trên địa bàn huyện này rò rỉ thông tin ông Huyền đã mang sổ đỏ đất của trường.
Nơi ông đang làm hiệu trưởng đi cầm đồ tại thành phố Đồng Hới từ tháng 6 năm 2000.
Sổ đỏ này có diện tích gần 5.000 m2 tại thôn Lạc Sơn, xã Châu Hóa.
Số tiền ông vay được từ sổ đỏ này là 200 triệu đồng.
Tuy nhiên, đến đầu tháng 4 vừa qua thì ông Huyện đã mang tiền đi trả và lấy được sổ đỏ này về.
Được biết, sổ đỏ trường tiểu học số 2 Châu Hóa bị ông Mai Thanh Huyền lấy đi cầm cố gần một năm.
Qua trao đổi với báo chí, ông Mai Thanh Huyền thừa nhận.
Vì kẹt tiền trả nợ chi tiêu cá nhân, ông đã cầm sổ đỏ của nhà trường để sử dụng riêng tư.
Ông Huyền cho biết, cầm cố sổ đỏ từ đầu tháng 1 năm 2022 đến đầu tháng 4 năm 2023.
Ông đã cùng người thân vào Đồng Hới trả tổng cộng 500 triệu đồng mới lấy được sổ đỏ về.
Tuy nhiên mới đây, báo Dân Việt đăng tải bài viết với tiêu đề.
Quảng Bình, hiệu trưởng trường tiểu học nói gì về thông tin?
Mang sổ đỏ nhà trường đi cầm cố.
Hiệu trưởng trường tiểu học số 2 Châu Hóa lại quay xe và cho rằng.
Trước đây tôi có mượn tiền của bạn ở Đồng Hới, Quảng Bình.
Rồi cầm quyết định bổ nhiệm hiệu trưởng đưa cho người bạn đó để làm tin.
Chứ tôi không có cầm sổ đỏ.
Số tiền tôi mượn để trả nợ cho những người tôi từng mượn để xây nhà và vay không có lãi suất.
Được biết sổ đỏ ông Huyền cầm cố có diện tích 4.780 m hai.
Thuộc thửa đất số 249, tờ bản đồ số 18 tại thôn Lạc Sơn.
Xã Châu Hóa là đất của cơ sở giáo dục đào tạo.
Thời hạn sử dụng lâu dài được Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình.
Ký ban hành ngày 27 tháng 11 năm 2021.
Ông Mai Thanh Huyền cho biết, sau khi lấy sổ đỏ của nhà trường về.
Ông đã nộp cho Ủy ban nhân dân xã, hiện không giữ ở trường.
Ông Hoàng Văn Phúc, trưởng phòng giáo dục đào tạo huyện Tuyên Hóa cho biết.
Về đạo đức thì lâu nay ông Mai Thanh Huyền không có biểu hiện gì mất tư cách đạo đức.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục xử lý.
Cùng đó, ông Hoàng Văn Phúc, trưởng phòng giáo dục đào tạo huyện Tuyên Hóa cho biết.
Đã yêu cầu ông Mai Thanh Huyền báo cáo sự việc bằng văn bản.
Để có hình thức xử lý các bước tiếp theo.
Cụ thể, ông Mai Thanh Huyền có cầm sổ đỏ của trường tiểu học nơi ông tại vị hay không?
Việc làm của ông Huyền đúng hay sai và biện minh ra sao?
Cuối cùng, công an huyện Tuyên Hóa, Quảng Bình sẽ điều tra làm rõ.
Thật đáng tiếc khi ở nơi rèn luyện nhân cách đạo đức cho học sinh.
Nơi giúp ta nên người.
Chính người đứng đầu nhà trường lại có hành động thiếu suy nghĩ và lệch lạc đến như vậy.
Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những video tiếp theo.